Tại thành phố Đà Lạt, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt quy hoạch xây dựng vùng tỉnh Lâm Đồng đến năm 2035 và tầm nhìn đến năm 2050, mục tiêu xây dựng và phát triển vùng tỉnh Lâm Đồng thành vùng kinh tế động lực khu vực Tây Nguyên.
Theo quyết định, tỉnh Lâm Đồng được phân thành 3 tiểu vùng phát triển kinh tế, gồm thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận, là vùng kinh tế động lực của tỉnh. Tiểu vùng 2 là vùng đệm sinh thái và tiểu vùng 3 là vùng động lực kinh tế Tây Nam. Với mục tiêu xây dựng và phát triển vùng Lâm Đồng đến năm 2035, tầm nhìn đến năm 2050, có hệ thống kết cấu hạ tầng hiện đại, là trung tâm nghiên cứu và phát triển nông nghiệp công nghệ cao, tầm quốc gia và quốc tế.